Ngày 11 tháng 11, trong lúc ngang qua cầu vượt tỉnh lộ 10B, người dân đã phát hiện một nam thanh niên rơi từ độ cao 5 mét từ trên cầu vượt xuống mặt đường quốc lộ 1.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm hiện đang khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, nạn nhân nhanh chóng được đưa lên xe, chở gấp vào bệnh viện cấp cứu.
Nhận tin báo, Công an quận Bình Tân có mặt khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân.
Bước đầu ghi nhận tại hiện trường, trên cầu vượt tỉnh lộ 10B, vị trí nạn nhân rơi xuống, có một xe máy biển số 59N2 593.
Kiểm tra trong ba lô này, cơ quan chức năng thu giữ một số giấy tờ, trong đó có một thẻ căn cước công dân và một thẻ sinh viên mang tên Trương Trần Trung, sinh năm 2000, ngụ tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.